Mặc dù mức điều chỉnh không quá lớn, nhưng theo các nhà hoạch định chính sách.
Điều này sẽ giúp tạo sự bình đẳng hơn giữa người có thẻ bảo hiểm y tế và các đối tượng chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh cũng tạo đà cho việc các cơ sở khám chữa bệnh.
Các bệnh viện tăng cường năng lực, cải thiện công tác khám chữa bệnh cũng như dịch vụ phục vụ người dân.
Từ đầu năm 2019, các cơ sở y tế công lập trên toàn quốc đã chính thức áp dụng giá khám chữa bệnh mới cho người không có bảo hiểm y tế.
Với bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế thì mức điều chỉnh không quá lớn.
Nhưng với những trường hợp không có thẻ bảo hiểm y tế hoặc người tự chi trả toàn bộ chi phí khám chữa bệnh.
Thì viện phí mới được tính đủ các chi phí trực tiếp và tính cả lương nhân viên y tế.
Đây chắc chắn sẽ trở thành gánh nặng, nhất là với những gia đình không may có người thân mắc bệnh hiểm nghèo.
Vì vậy, việc điều chỉnh giá lần này nhằm tạo sự bình đẳng, qua đó khuyến khích người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Bệnh viện đã phải phối hợp rất nhiều các phòng ban.
Ví dụ như là phòng kế hoạch tổng hợp, phòng tài chính kế toán và phòng công nghệ thông tin.
Để gấp rút là áp cái giá mới vào cái danh mục kỹ thuật của bệnh viện.
Bởi vì là cái thời điểm mà ban hành cái thông tư cho đến cái thời điểm có hiệu lực nó rất là ngắn.
Về cơ bản thì cái mức giá bảo hiểm y tế và mức giá không bảo hiểm y tế là tương đương với nhau.
Vì vậy mà cái đợt tăng giá lần này thì tính trung bình thì cái giá dịch vụ tăng khoảng 3% và cái giá ngày giường thì tăng khoảng.
Người mà không mua bảo hiểm y tế thì họ phải chi trả toàn bộ tất cả các cái chi phí.
Theo tinh thần của thông tư 39 Bộ Y tế có hiệu lực từ ngày 15 tháng 1 năm 2019.
Thì giá dịch vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Cụ thể, tiền khám bệnh tại các tuyến tăng 10%, giao động từ 26.000 đến 37.000 đồng một lượt khám.
Giá khám tại bệnh viện hạng đặc biệt, hạng 1 tăng từ 33.100 đồng lên 37.000 đồng.
Giá khám bệnh tại bệnh viện hạng 2 tăng lên 33.000 đồng, trước đó là 29.600 đồng.
Giá khám tại trạm y tế xã, bệnh viện hạng 4 tăng từ 23.300 đồng lên 26.000 đồng.
Giá nằm giường bệnh cũng được điều chỉnh tăng, cụ thể giá giường điều trị hồi sức tích cực.
Ghép tạng, ghép tế bào gốc tại bệnh viện hạng đặc biệt tăng lên 753.000 đồng.
Cao hơn gần 70.000 đồng so với hiện hành.
Tại bệnh viện hạng 1, giá dịch vụ này tăng từ 615.600 đồng lên 678.000 đồng.
Giá ngày giường hồi sức cấp cứu chống độc tại bệnh viện hạng.
Đặc biệt và hạng 1 tăng lên 441.000 đồng.
Ở bệnh viện hạng 4, giá dịch vụ này là 242.000 đồng, tăng gần 21.000 đồng so với giá cũ.
Ngoài ra, giá khám sức khỏe toàn diện cho người đi xuất khẩu, lái xe, khám định kỳ cũng tăng.
Thông tư cũng quy định các bệnh viện phải bố trí nhân lực, số bàn khám theo yêu cầu để đảm bảo chất lượng.
Mỗi bản khám không quá 65 lượt bệnh nhân một ngày, vượt quá số này bảo hiểm xã hội chỉ thanh toán 50% giá.
Trong tối đa một quý.
Nếu vẫn còn tình trạng vượt số bệnh nhân thì bảo hiểm xã hội không thanh toán tiền khám bệnh từ lượt khám thứ 66 trở lên.
Bệnh viện chúng tôi đã bố trí thêm cái phòng khám, thêm bàn khám và cả thêm bác sĩ để khám bệnh.
Thực ra bệnh viện chúng tôi có cái chính sách khá linh hoạt là không những chỉ có bác sĩ ở khoa khám bệnh tham gia khám bệnh.
Mà tất cả các bác sĩ ở các cái khoa phòng khác chúng tôi đều luân phiên nhau xuống phòng khám.
Lý do việc điều chỉnh viện phí lần này là do lương cơ bản tăng từ 1.100.
đồng lên 1.390.000 đồng.
Mức phí trên được áp dụng thống nhất với bệnh nhân trả viện phí trực tiếp và bệnh nhân bảo hiểm y tế.
Trong đợt điều chỉnh này, nhóm bị ảnh hưởng nhiều nhất là người không tham gia bảo hiểm y tế sẽ phải chi trả toàn bộ phần tăng thêm.
Với cơ sở thực tế trên 85% dân có bảo hiểm y tế hiện nay thì sự tác động không phải là lớn lắm.
Về cái thẻ bảo hiểm y tế thì lúc trước thì khi mà mình tham gia bảo hiểm thì mình cũng chưa hiểu biết nhiều, nhưng mà khi mà thực.
Tiếp đi thăm khám sử dụng cái dịch vụ bảo hiểm y tế thì nó rất hiệu quả, hữu ích.
Nó giúp tiết kiệm được rất nhiều những khoản chi phí, có những chi phí nó nằm ở trong cái danh mục.
Nhưng mà nếu mà không được bảo hiểm chi trả thì nó rất khó khăn với lại cái người nhà bệnh nhân.
Đặc biệt là những cái gia đình bệnh nhân mà có cái hoàn cảnh nó khó khăn.
Bây giờ mình lên phải có thẻ bảo hiểm, vì vào mà với những cái căn bệnh như thế này mà mình có thẻ bảo hiểm.
Mình đỡ rất là nhiều tiền so với cái bệnh như thế này.
Nếu mà cái chi phí của bệnh này, nếu mà mình không có bảo hiểm thì mình mất rất nhiều cái chi phí này.
Thứ hai nữa là có bảo hiểm bây giờ cái xã hội bây giờ đất nước mình nó phát triển rồi.
Ai cũng phải nên có cái bảo hiểm.
Mình đi đâu thì mình cũng dễ được khám mà lại được an toàn mà lại được ấy hơn so với tất cả là không có bảo hiểm.
Theo đại diện của Bảo hiểm xã hội Việt Nam thì bảo hiểm cũng sẽ chi trả cho những phần giá tăng thêm này.

Cụ thể đối với người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng kinh tế, xã hội khó khăn.
Người sinh sống ở vùng kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, trẻ em dưới 6 tuổi.
Người dân sinh sống tại huyện đảo, xã đảo, người có công với cách mạng.
Thân nhân là cha, mẹ, vợ, chồng, con của người có công với cách mạng.
Các đối tượng chính sách xã hội thuộc diện được ngân sách nhà nước và các nguồn tài chính khác mua thẻ bảo hiểm y tế.
Khi đi khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế thanh toán 100% sẽ không bị ảnh hưởng.
Đối với người cận nghèo chỉ phải đồng chi trả 5%, tỷ lệ điều chỉnh giá tăng bình quân 3,5%.
Cho nên mức độ tác động không đáng kể.
Từ ngày tham gia bảo hiểm y tế thì cũng có điều kiện để mà đi khám sức khỏe thường xuyên.
Ví dụ như là ra lấy thuốc bảo hiểm tại trạm nơi đăng ký gần nhất.
Nên là tôi thấy là cái bảo hiểm y tế này là rất là.
Có lợi đối với người dân.
Bởi vì là trước kia thì tôi cứ nghĩ là công nhân viên chức người ta mới được tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng bây giờ mà nhà nước đã quan tâm đến tận người dân được tham gia.
Thì là tôi rất là phấn khởi.
Và cái sức khỏe là mình cũng cảm thấy được yên tâm hơn.
Nếu như mà đúng tuyến chúng tôi được hưởng 80%.
Chúng tôi chỉ phải đóng 20% cho bệnh viện khi chúng tôi đến thăm khám.
Và phải làm bệnh viện lâu dài như thế này ạ.
Vâng, thì nó sẽ đỡ phần nào.
Và đó cũng là động lực giúp chúng tôi khắc phục càng ngày cho con cái được ổn định bệnh thôi ạ.
Riêng các đối tượng có thẻ bảo hiểm y tế phải đồng chi trả 20% chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì dù có ảnh hưởng nhưng mức độ ảnh hưởng không nhiều.
Vì phần đồng chi trả chỉ tăng bình quân 3,2.
Đối với người tham gia bảo hiểm y tế.
Từ 5 năm liên tục trở lên khi đi khám chữa bệnh đúng tuyến.
Số tiền đồng chi trả trong năm lớn hơn 6 tháng lương cơ sở thì chỉ phải thanh toán tối đa 6 tháng lương cơ sở.
Do đó, việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế theo mức lương cơ sở lần này tạo điều kiện cho các trường hợp này được thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cao hơn so với mức giá trước đây.
Đối với những người dân bình thường lao động như chúng tôi thì cũng là một số tiền không là nhỏ.
Ví dụ như là phải xét nghiệm rất là nhiều hoặc là làm những rất nhiều các cái xét nghiệm để tìm ra bệnh.
Nếu mà tiền viện phí tăng hay là khám chữa bệnh tăng thì cũng rất mong là những đáp ứng được những cái gọi là chất lượng khám chữa bệnh nó được dịch vụ nâng cao hơn.
Thì ai cũng đi khám chữa bệnh đều cũng muốn là mình đi khám chữa bệnh dù là nó đắt hơn một tí nhưng cái chất lượng khám chữa bệnh nó sẽ được nâng cao hơn thì cũng rất là ủng hộ thôi.
Cũng không phải là vấn đề gì nhiều lắm.
cái chất lượng dịch vụ thì chúng tôi cũng đã định hướng ra
định hướng ngay từ lúc đầu rồi.
Không phải là giá dịch vụ tăng mà chúng tôi mới có chất lượng tăng, và chúng tôi chất lượng là chúng tôi đã định hướng từ trước đây.
Do vậy mà theo cái hướng dẫn và các cái thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, của Bộ Y tế là đầu tiên là chúng ta phải hướng tới người bệnh.
Lấy người bệnh làm trung tâm và thay đổi cái thái độ phục vụ của nhân viên y tế hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi thay đổi.
Thay đổi cái cơ sở vật chất khang trang hơn, sạch sẽ hơn để người bệnh đến một cách rất là thuận tiện.
Thứ ba nữa là chúng tôi đã tăng cường các cái trang thiết bị y tế hiện đại và đội ngũ y tế cũng phải được đào tạo.
Như vậy, nhóm bị ảnh hưởng nhiều nhất là người không tham gia bảo hiểm y tế thì phải chi trả toàn bộ phần tăng thêm 3,2% này ngoài mức giá hiện hành.
Nhóm không có thẻ bảo hiểm y tế hiện đang chiếm khoảng gần.

Do đó, người dân cần tích cực tham gia bảo hiểm y tế.
Để hưởng nhiều quyền lợi khi khám chữa bệnh.
Đối với đối tượng không có thẻ bảo hiểm y tế thì thời hạn triển khai mức giá khám chữa bệnh mới là ngày 15 tháng 1 năm 2019.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai cũng đã hết.
xin kính chào và hẹn gặp lại